Lắp đặt mạng Wi-Fi miễn phí hỗ trợ công nhân lao động tại các khu nhà trọ trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Là một trong những hoạt động thiết thực giúp nâng cao kiến thức về pháp luật lao động.
Lĩnh vực công đoàn, góp phần chăm lo tốt hơn đời sống văn hóa tinh thần của người lao động.
Hệ thống wifi miễn phí được kết nối với cổng thông tin điện tử của Liên đoàn Lao động.
Và trang Facebook Công đoàn Hải Phòng, giúp công nhân có điều kiện tìm hiểu chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về lao động, cập nhật tin tức công đoàn, đời sống việc làm của công nhân.
Góp phần làm lành mạnh và phong phú hơn đời sống của công nhân lao động thuê trọ.
Liên đoàn Lao động thành phố phối hợp với công ty VNPT Hải Phòng triển khai lắp đặt thí điểm 10 hệ thống wifi.
Tại các khu nhà trọ với tổng số 186 phòng trên 402 công nhân.
Toàn bộ kinh phí lắp đặt, cước sử dụng trong năm 2019 được Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng hỗ trợ.
Dự kiến trong thời gian tới, thành phố Hải Phòng sẽ triển khai.
Lắp đặt từ 10 đến 20 điểm phát wifi miễn phí và là địa phương thứ ba sau Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.